Quyết toán thuế từ năm 2020 đối với các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập. Với những khó khăn đã nêu trên, có thể thấy rất nhiều hạn chế trong việc giáo dục trẻ mầm non hiện nay ở các thành phố lớn và các khó khăn nhiều hơn ở các vùng xa hẻo lánh.
Nếu tình trạng dịch bệnh tiếp tục kéo dài và không có biện pháp xử lý triệt để, sẽ dẫn đến những hệ lụy lớn tới sự phát triển của những hạt giống tương lai sau này.
Khó khăn trong học trực tuyến, giải pháp với cấp bậc mầm non.
Đối với các cấp bậc có thể học trực tuyến, hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo đang chỉ đạo trực tiếp các địa phương.
Gấp rút thống kê số lượng học sinh chưa có thiết bị học tập để có kế hoạch cụ thể đáp ứng kịp thời.
Đến nay, Bộ đã nhận được đề xuất hỗ trợ máy tính của 56 trên 63 tỉnh, thành phố.
Theo đó, số học sinh có hoàn cảnh khó khăn cần được hỗ trợ là hơn 2,1 triệu, tính riêng tại các tỉnh, thành phố đang triển khai dạy học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Số học sinh cần được hỗ trợ là hơn 1,8 triệu, bao gồm hơn 298.000 em thuộc hộ nghèo, hơn 276.000 em thuộc hộ cận nghèo, 1.500.
Em có cha mẹ tử vong vì COVID-19 và hơn 1,24 triệu em thuộc các đối tượng khó khăn khác.
Số lượng máy tính đã huy động mới chỉ đáp ứng 46,1 tổng số nhu cầu hỗ trợ của học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Việc mua sắm máy tính từ nguồn huy động ở địa phương gặp khó khăn vì công tác tổ chức đấu thầu mất nhiều thời gian, nguồn hàng hạn chế.
Do dịch COVID-19 ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng linh kiện điện tử và nhu cầu số lượng lớn máy tính cùng một thời điểm.
Nên năng lực sản xuất không thể đáp ứng ngay.
Một lúc. Tiến độ bị chậm lại, một hạn chế nữa là chất lượng học tập ở các khu vực khó khăn ở vùng sâu vùng xa còn thấp.
Tình trạng học sinh học không chuyên cần, bỏ học và đang có nguy cơ bỏ học, tái mù chữ vẫn còn ở một số địa phương.
Đặc biệt với cấp bậc mầm non, việc học trực tuyến không triển khai vì lứa tuổi này chưa hoàn thiện sự tập trung tiếp thu theo hình thức online.
Thay vào đó, cần duy trì kết nối giữa nhà trường và phụ huynh qua các kênh liên lạc phù hợp để chia sẻ, tư vấn về việc nuôi dưỡng, chăm sóc cho trẻ tại nhà.
Đối với trẻ em mẫu giáo 5 tuổi, lựa chọn những nội dung cốt lõi cần thiết, hướng dẫn phụ huynh tổ chức giáo dục trẻ em ở nhà phù hợp với điều kiện của gia đình nhằm chuẩn bị cho trẻ em sẵn sàng vào nhập học lớp 1.
Khi trẻ em đến trường trở lại, các cơ sở giáo dục mầm non lựa chọn nội dung giáo dục cần thiết, phù hợp với thời gian còn lại của năm học.
Hướng dẫn giáo viên chủ động điều chỉnh kế hoạch giáo dục phù hợp với khả năng của trẻ em trong lớp, giúp trẻ đạt được mục tiêu, kết quả mong đợi cuối độ theo chương trình giáo dục mầm non.
Đảm bảo trẻ em mẫu giáo 5 tuổi hoàn thành chương trình giáo dục mầm non khi kết thúc năm học.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại